Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, tình trạng sương mù tiếp tục xảy ra ở nhiều nơi tại Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Lúc 7 giờ sáng nay, sương mù dày đặc bao phủ khắp nhiều quận huyện tại thành phố.
Khiến các con đường, nhà cao tầng chìm trong bầu không khí mờ ảo, tầm nhìn giảm.
Đáng chú ý, do sương mù và bụi mịn, chỉ số nhiễm không khí AQI tại thủ đô tăng so với hôm qua.
Trung bình đạt từ 152 đến 260.
Đây được đánh giá là mức độ không khí rất không lành mạnh.
Trang đánh giá chất lượng không khí IQAir cũng xếp Hà Nội là thành phố ô nhiễm không khí cao nhất thế giới.
Trong sáng ngày hôm nay với AQI là 200.
Bụi mịn gây ảnh hưởng xấu tới sức khỏe nên quý vị cần chủ động phòng tránh.
Bằng cách uống nhiều nước, bổ sung vitamin C, trái cây, đeo khẩu trang chống bụi mịn.
hoặc là đeo hai khẩu trang y tế lồng vào nhau và cũng nên hạn chế ra ngoài.
Dự báo thời tiết trong 24 giờ tới, trong đêm nay và ngày mai.
Một khối không khí lạnh ở phía Bắc sẽ di chuyển xuống nước ta.
Khiến nhiệt độ trong ngày mai giảm dần, cao nhất ngày từ 22 đến 25 độ ở phía đông.
Và 24 hai mươi bảy độ tại phía Tây.
Riêng khu vực Tây Bắc cục bộ có nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, nhiệt độ cũng có xuống giảm nhẹ trong ngày mai.
Ở Thanh Hóa và Nghệ An, cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ vẫn cao.
Trưa chiều từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 36 độ.
Từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận.
Nhiệt độ ít thay đổi, cao nhất vẫn từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết ít mưa, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Miền Đông Nam Bộ có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, phổ biến ít mưa, gió nhẹ cấp 3, cấp.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
sẽ đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm về sáng trời rét, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.